hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trương Mỹ Lan và sự hình thành nên tập đoàn Vạn Thịnh Phát. Về hệ sinh thái của tập đoàn Vạn Thịnh Phát, theo luật sư Phan Trung Hoài chỉ bao gồm một số công ty nhất định, số lượng 1.000 công ty được cho rằng trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát thì cần xem xét thỏa đáng hơn. Về nguyên nhân, bối cảnh, hoàn cảnh xảy ra vụ án, Viện Kiểm sát cáo buộc bà Trương Mỹ Lan thâu tóm, luật sư Phan Trung Hoài cho rằng cần xem xét bị cáo tham gia tái cơ cấu SCB trong thời điểm cần phải hợp nhất ba ngân hàng yếu kém. Khi tham gia, bị cáo Lan có vai trò là cố vấn ban hợp nhất. Cũng theo luật sư Phan Trung Hoài, quá trình hợp nhất suốt 10 năm trải qua nhiều giai đoạn đạt được một số kết quả nhất định.
Có những khoản vay là để trả nợ cũ và dòng tiền không ra khỏi ngân hàng.
Luật sư nói rằng không thể bóc tách các khoản vay nào là khoản vay mới trả nợ cũ hay khoản vay mới hoàn toàn.
Ngoài ra, luật sư Hòa đề nghị ghi nhận có sự chuyển biến trong nhận thức của bị cáo.
Và đề nghị Viện Kiểm sát làm rõ cơ sở pháp lý việc sử dụng kết quả thẩm định giá của công ty thẩm định giá Hoàng Quân.
Luật sư Phan Trung Hoài cũng đề nghị xem xét lại tội danh tham mô tài sản đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cũng như xem xét lại việc xác định sở hữu của bị cáo tại SCB.
Nếu SCB bị thiệt hại thì chính bị cáo cũng là người bị thiệt hại.
Về tính xác thực số tiền thiệt hại của vụ án, luật sư cho rằng cũng cần xem xét lại.
Bởi thiệt hại này có phải là thiệt hại hay là dư nợ tín dụng tại SCB?
Trước đó tại phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát nêu quan điểm.
Căn cứ vào các tài liệu trong hồ sơ vụ án, kết quả thẩm vấn tại tòa.
Nhận thấy có đủ căn cứ xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bao gồm một tập hợp các công ty con, công ty liên kết.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng, Ngân hàng Đệ Nhất, Ngân hàng Tín Nghĩa và SCB cũ.
Thành SCB như hiện nay, bà Lan đã nắm giữ hơn 91% cổ phần.
Bà Lan đã sử dụng SCB như là công cụ tài chính để rút tiền nhằm sử dụng cho mục đích cá nhân.
Ở tội danh tham mô tài sản, Viện Kiểm sát nêu, từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt số tiền 304.000 tỷ đồng và 129.000 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Ở tội danh vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Viện kiểm sát nêu rằng từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Bà Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của SCB.
Sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, có dư nợ 132.000 tỷ đồng và không còn khả năng thu hồi.
Ở tội danh đưa hối lộ, Viện Kiểm sát nêu, để che giấu sai phạm của SCB với đoàn thanh tra.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB.
Nhiều lần dùng ô tô chở 5,2 triệu USD đến đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và tại nhà riêng của bà Nhàn. Viện Kiểm sát đề nghị.
Tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan mức án tử hình về tội tham mô tài sản.
Đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Và 20 năm tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt đối với bà Lan là tử hình.
Ban đầu tất cả bị cáo đều đứng nghe để viện kiểm sát đề nghị hình phạt.
Thế nhưng khi lần lượt từng mức án được đọc lên.
Bà Trương Mỹ Lan đã ngồi thụp xuống, bần thần.
Một số bị cáo khác đã cúi mặt, bấu chặt hai tay.
Sau phút mất bình tĩnh ngã quỵ, bà Lan được phép ngồi.
Thay vì phải đứng nghe viện kiểm sát nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Trong nhiều giờ sau đó, bà luôn cúi đầu vẻ mệt mỏi.
Với bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái Trương Mỹ Lan.
Viện kiểm sát nhận định từ năm 2020.
Vân đã chỉ đạo nhân viên sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty hoạt động thật.
Tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi SCB.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022,
Năm khoản vay này còn dư nợ hơn 2.800 tỷ đồng.
Bao gồm cả gốc và lãi.
Hành vi của bị cáo đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt của SCB hơn 1.088 tỷ đồng.
Tại tòa, Vân ăn năn hối cải thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo cũng đã tích cực nộp lại hơn 1 tỷ đồng và 3.000 USD để khắc phục hậu quả.
Song hành vi của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng, phạm tội từ hai lần trở lên.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo 19 đến 20 năm tù về tội tham ô tài sản.
Với ông Chu Lập Cơ, chồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cơ quan công tố nhận định bị cáo đã thông qua công ty Times Square giúp sức vợ mình là bà Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho SCB hơn 9.100 tỷ đồng.
Bị cáo được ghi nhận không có tình tiết tăng nặng.
Quá trình điều tra và xét hỏi tại tòa, ông Cơ ăn năn hối cải, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra.
Tác động gia đình khắc phục hậu quả, có nhiều đóng góp cho các công tác xã hội.
Đây được xem là những tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo 11 đến 12 năm tù.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, ngoại trừ bị cáo Trương Mỹ Lan và 5 người bỏ trốn.
Các bị cáo còn lại được ghi nhận đều thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ăn năn hối cải, tích cực hợp tác với cơ quan điều tra để làm rõ vụ án, tác động người thân khắc phục hậu quả thiệt hại.
Tuy nhiên, các bị cáo này thực hiện từ hai lần trở lên, gây hậu quả đặc biệt lớn.
Đây là những tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Khi đề nghị hình phạt, cơ quan công tố phân loại các bị cáo thành nhiều nhóm khác nhau dựa vào tội danh.
Mức độ hành vi, thái độ, tình tiết tăng nặng giảm nhẹ theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo.
Các bị cáo khác là cựu lãnh đạo ngân hàng SCB gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, không thể khắc phục.
Bùi Anh Dũng, trung thân, Võ Tấn Hoàng Văn, trung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với 5 bị cáo đang bị truy nã và được xét xử vắng mặt.
Cụ thể Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch ngân hàng SCB trung thân.
Bị cáo Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, bị đề nghị 15, 16 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB bị đề nghị 16 đến 17 năm tù.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, Phó Giám đốc Ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành bị đề nghị từ 12 đến 13 năm.
Chiêm Minh Dũng, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB đang bỏ trốn, bị đề nghị 16, 17 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra, bà Đỗ Thị Nhàn, nguyên Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, chung thân về tội nhận hối lộ.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, bị cáo Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước, bị đề nghị 14 đến 15 năm tù.
Cùng tội danh Nguyễn Thị Phụng, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước bị đề nghị 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng treo đến 3 4 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Nguyễn Văn Dũng, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh 11-12 năm, Nguyễn Thị Phi Loan, nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh 6 đến 7 năm, Võ Văn Thuần, Phó Chánh thanh tra giám sát ngân hàng Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh 7 đến 8 năm, Phan Tấn Trung, Phó Chánh thanh tra giám sát ngân hàng Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh 7 đến 8 năm, Nguyễn Tín, nguyên thanh tra viên, Phó trưởng phòng thanh tra hành chính, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng, Cục Thanh tra giám sát ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh, Cục 2 cũ, thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng Ngân hàng Nhà nước 5 đến 6 năm. Nguyễn Cao Trí bị đề nghị 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi thường toàn bộ số tiền 677.000 tỷ đồng và lãi phát sinh thiệt hại cho ngân hàng SCB. Đối với Nguyễn Cao Trí, tạm giữ tiền, kê biên bất động sản của Trí để đảm bảo thi hành án, tiếp tục kê biên tài sản của Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án. Với 1.169 bất động sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giải quyết theo quy định của pháp luật. Các mã tài sản đang thế chấp tại SCB giao cho SCB thu hồi nợ. Cơ quan công tố đề nghị tịch thu toàn bộ số tiền các bị cáo hưởng lợi.